Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang chỉ đạo công an phường xác minh vụ việc bé gái 4 tuổi nghi bị cô giáo đánh bầm tím.
Chị Nguyễn Thị Thanh quê Nghệ An, mẹ của cháu bé nghi bị bạo hành, đã đến công an phường Bình Chuẩn trình báo về việc con gái 4 tuổi bị cô giáo.
Cũng là chủ nhóm trẻ đánh đập bầm tím nhiều bộ phận trên cơ thể khi đi học tại nhóm trẻ Nụ Cười Hồng nằm trên đường Bình Chuẩn 63, phường Bình Chuẩn.
Theo chị Thanh, vào chiều tối ngày 21 tháng 6, sau khi đón con tại nhóm trẻ về, chị Thanh phát hiện hai đùi mông cháu bị bầm tím nặng cả hai bên.
Đồng thời cháu bé có biểu hiện hoảng sợ và quấy khóc.
Chị đã liên lạc với cô giáo chủ nhóm trẻ để tìm hiểu thì cô cho biết chính mình là người đã đánh bé do bé đi vệ sinh ra quần.
Nhóm trẻ Nụ Cười Hồng được Ủy ban Nhân dân phường Bình Chuẩn cấp phép hoạt động vào năm 2015, đang nhận chăm sóc khoảng 30 trẻ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa ra hạn tạm giam 2 tháng đối với bị can Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Để tiếp tục điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đây là vụ án có nhiều tình tiết phức tạp, cần có thời gian dài hơn cho việc điều tra.
Và không có căn cứ để thay đổi hoặc hủy bỏ biện pháp tạm giam.
Nên việc tiếp tục tạm giam thêm 2 tháng đối với bị can Nguyễn Phương Hằng là cần thiết.
Trước đó vào ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Phương Hằng về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đến ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng khởi tố vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân liên quan đến nhiều người tố cáo bị can Nguyễn Phương Hằng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phùng Văn Nguyên, 50 tuổi, chú xã Krông Á, huyện Mờ Đrắc của tỉnh Đắk Lắc để điều tra về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Phùng Văn Quang, 24 tuổi, con trai của đối tượng.
Vào tối ngày 4 tháng 2, giữa hai cha con xảy ra mâu thuẫn trong việc gia đình.
Sẵn có men rượu trong người, ông Nguyên đã dùng kéo đâm vào bụng con trai khiến nạn nhân bị thương tật 70%.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Mờ Đrắc để điều tra, đến nay văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã có đủ căn cứ để bắt tạm giam Nguyên về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa phá thành công chuyên án 120G.
Đấu tranh với ổ nhóm tổ chức sử dụng mạng internet, thành lập các trang web gái gọi quy mô lớn, bắt giữ 6 đối tượng.
Điều hành đường dây bán dâm nói trên là Nguyễn Hữu Hải, Lương Đức Long, Vương Đăng Kiên và Nguyễn Thị Kim.
Đồng thời, hai chủ nhà chứa mại dâm là Dương Thị Tuyền và Lê Thu Thảo, là quản lý và chủ nhà nghỉ Minh Phương.
Đều đã được cơ quan điều tra bắt giữ.
Qua đấu tranh khai thác, công an đã làm rõ Nguyễn Hữu Hải và Vương Đăng Kiên là hai kẻ cầm đầu.
Điều hành đường dây trên các trang web cùng nhiều tài khoản Zalo.
Người trên mạng để lập một trang web có tên là Gái Gọi Đông Anh. Thì ở trên đó thì có chia ra là các địa bàn làm như là Đông Anh và ở trên thị trấn Quang Minh của Mê Linh và ở Cổ Bi Gia Lâm.
Ngoài ra là còn một trang web nữa là Gái Gọi Vinh.
Ngoài trang web thì em còn mua những cái tài khoản Zalo về, sau đó thì đăng ảnh của gái bán dâm lên.
Kèm theo số điện thoại với các mức giá đã đăng sẵn.
Đấy là đi một lần là 400, nếu như là qua đêm thì là giá 1,5 triệu.
Nếu mà khách đi 1 giờ thì sẽ là 700 nghìn.
Em là người được thuê điều hành gái bán dâm.
Các em mới đến thì em cứ nhắn địa chỉ, thì xong em cũng dặn các em là cứ lên đấy thì là bảo là em của thầy giáo Bằng.
Hoặc là em đến xin làm thì ở đấy thì nhà nghỉ sẽ sắp xếp các em lên trên tầng 6 và ở trên tầng 6 ở trên đấy.
Biết mình đang chứa chấp gái mại dâm cũng như để khách thực hiện hành vi mua bán dâm ngay tại nhà nghỉ của mình.
Tuy nhiên, vì lợi ích kinh tế mà chủ nhà nghỉ Minh Phương ở thôn Bầu, Kim Trung, Đông Anh này vẫn ngang nhiên tiếp tay cho hành vi xấu.
Gái bán dâm đến thuê phòng và thực sự là tôi có biết, nhưng mà tôi cũng chỉ vì là lợi nhuận tiền phòng khách đến thuê.
Nên tôi đã để cho lễ tân.
Để lấy phòng cho khách lên ở trên tầng 6.
Khách mua dâm đến thuê phòng thì khách bán dâm sẽ đi xuống các phòng đấy để thực hiện mua bán dâm.
Theo cơ quan điều tra, trên các trang web và tài khoản Zalo của các đối tượng luôn giao động khoảng 250 gái bán dâm.
Số tiền thu lợi trung bình khoảng 50 triệu đồng trên ngày từ việc môi giới mại dâm.
Khi khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng cũng thu giữ được nhiều thiết bị công nghệ có liên quan đến việc điều hành đường dây.
Là một vụ việc khá phức tạp bởi vì các đối tượng đã sử dụng các trang mạng, các tài khoản Zalo.
Mà sử dụng công nghệ cao để fake cái địa chỉ ID đến các cái địa điểm mà các đối tượng đặt các cái trụ sở mua bán dâm.
Thực tế các đối tượng không, các đối tượng cầm đầu không có mặt tại địa điểm ở các địa điểm đó mà ở tại một địa điểm đó là ở khu đô thị Dương Nội, Yên Nghĩa, Hà Đông.
Để điều hành toàn bộ đường dây này.
Hiện công an huyện Đông Anh đang phối hợp với các cơ quan nghiệp vụ tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ đồng phạm điều hành các trang web gái gọi trong đường dây nêu trên.
Kính chào quý vị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị, Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với lực lượng chức năng.
Vừa bắt giữ ba đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, thu giữ tại hiện trường 66.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 20 tháng 6, trên tuyến quốc lộ 9 thuộc địa phận thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng đánh án bắt quả tang đối tượng Sibun.
Trú tại huyện Mường Nòng, tỉnh Savannakhet, Lào, đang vận chuyển trái phép 66.000 viên ma túy tổng hợp cùng một xe máy, 4 điện thoại di động.
Từ lời khai của đối tượng Sibun, cùng ngày, lực lượng thực hiện nhiệm vụ tiếp tục truy bắt được thêm hai đối tượng có liên quan, gồm Hồ Ven, trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đối tượng chính trong đường dây tội phạm và Arong Chủ, trú tại tỉnh Savannakhet, Lào, khi đang lẩn trốn tại khu vực thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Đây là đường dây tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, hoạt động xuyên biên giới có quy mô lớn. Các đối tượng hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt và manh động.
Còn tại tỉnh Lào Cai, một đối tượng cũng vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ cùng 4 bánh heroin.
Đối tượng là Giàng Xeo Vảng, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, bị bắt giữ khi đang vận chuyển số ma túy trên ở tỉnh lộ 159, đoạn qua xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai.
Vảng khai trở thuê số heroin trên cho một người đàn ông từ Bắc Hà về Lào Cai để nhận 10 triệu đồng tiền công. Hiện công an thành phố Lào Cai đang tạm giữ Giàng Xeo Vảng để tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng để điều tra về các hành vi giết người và cướp tài sản.
Nghĩ rằng bị nhìn đều, khiêu khích trên đường, Trần Thanh Thuận, Võ Minh Thành cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Phan Thành Thuận trú tại tỉnh Kiên Giang đã xuống xe gây ẩu đả.
Thuận rút súng bắn chỉ Thiên một phát rồi bỏ đi. Tuy nhiên sau đó cuộc ẩu đả lại tiếp tục xảy ra. Thuận dùng súng bắn liên tiếp vào đối phương khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Chưa dừng lại, Thuận cướp chiếc xe máy của nạn nhân rồi cùng đồng bọn tẩu thoát. Chưa đầy 24 giờ sau khi gây án, các đối tượng đã bị bắt giữ.
Trong khi đó tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với đối tượng Lê Quốc Trường, trú tại huyện Trà Ôn về hành vi cố ý gây thương tích.
Tối ngày 9 tháng 4, trong khi nhậu, giữa Trường và ông Thạch Văn Út cùng chú tại xã Vĩnh Xuân đã xảy ra mâu thuẫn.
Trường lấy con dao để dưới bàn nhậu đâm trúng vào lưng ông Út và tiếp tục dùng dao xông đến đâm trúng vào ngực ông Phạm Văn Sơn đang nhậu chung.
Khiến ông Út và ông Sơn bị thương nặng phải vào viện cấp cứu.
Trong quá trình cơ quan công an xác minh điều tra vụ án, Trường lại hai lần gây thương tích cho người khác.
Bản thân Trường đã từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vụ việc đang được công an huyện Trà Ôn khẩn trương điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, giấy tờ giả, đặc biệt là sổ đỏ giả, đang là vấn nạn ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi ích của người dân, gây hoang mang dư luận xã hội.
Nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền rất lớn đã xảy ra, xuất phát từ các loại giấy tờ được làm giả.
Thời gian vừa qua, khi cơn sốt đất xảy ra tại nhiều địa phương, nhiều đối tượng đã lợi dụng diễn biến này.
Dùng chiêu trò làm giả sổ đỏ để cầm cố ngân hàng, sang nhượng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau các vụ án được lực lượng công an đấu tranh bóc gỡ, nhiều cảnh báo đã được đưa ra nhưng vẫn có nhiều nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Muốn bán mảnh đất của gia đình, chị Thanh Huyền đã chụp toàn bộ sổ đỏ và đăng thông tin bán đất trên mạng xã hội.
Chính những hành động này lại trở thành miếng mồi để các đối tượng gian dựng kịch bản để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chị Huyền.
Ngay khi biết được thông tin về thủ đoạn của tội phạm, chị Huyền đã điều chỉnh che một vài thông tin trong sổ đỏ trước khi đăng bán đất lên mạng xã hội.
Hiện giờ thì cũng để tránh cái tình trạng mà lừa đảo, tráo sổ.
Khi đăng lên thì tôi cũng đã che mờ một số các cái thông tin chính và để cho đảm bảo.
Hiện giờ là rất nhiều xảy ra những nhiều cái tình trạng là đánh tráo sổ và lấy hình ảnh trên Facebook để làm sổ giả.
Cái thực trạng đấy thì nó diễn ra như vậy, cho nên là khi mà đăng lên thì nó.
Với sự phát triển của khoa học công nghệ, giờ đây chỉ cần sử dụng công cụ tìm kiếm Google.
Tìm dịch vụ làm sổ đỏ, sổ hồng giả trên mạng sẽ cho ra kết quả hàng loạt địa chỉ công khai mời chào làm sổ hồng, sổ đỏ giả, uy tín, bảo mật.
Với việc mua bán sổ đỏ giả trên mạng dễ dàng đang là kẽ hở tiếp tay cho những hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Như trường hợp chị Nguyễn Thị Hồng Trinh, chú tại Bình Định, đã liên hệ với một đối tượng qua mạng xã hội.
Để đặt làm giả bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với số tiền 2,5 triệu đồng.
Sau đó, Trinh mang số giấy chứng nhận giả này để đem đi thế chấp vay mượn tiền của hai người dân thì bị phát hiện bắt giữ. Do vợ chồng em cũng làm ăn thua lỗ, em lướt trên Facebook á, là em có thấy là chỗ làm giấy tờ nhanh, uy tín gì giá rẻ, nên là em mới vào em xem. Ngày em đặt là ngày đầu tiên, xong 4 đến 5 ngày sau là.
Theo cơ quan công an.
Khi xảy ra những cơn sốt đất tại nhiều địa phương thì cuốn sổ đỏ như một loại tài sản có giá trị cao.
Chính vì vậy, các đối tượng đã lợi dụng thực tế này để tung ra các chiêu trò, thủ đoạn lừa đảo có liên quan đến sổ đỏ, sổ hồng giả.
Nhiều phòng công chứng không chỉ phát hiện sổ đỏ giả, hồ sơ chuyển nhượng giả, mà thậm chí còn giả cả công chứng viên.
Là mỗi người dân phải chủ động nâng cao tinh thần cảnh giác, không nhẹ dạ cả tin, không hám lợi.
Đặc biệt là trong các giao dịch nói chung, giao dịch liên quan đất đai nói riêng.
Và khi tiếp nhận được các cái giao dịch mà có liên quan đến giấy tờ có giá trị như sổ đỏ này rồi là những cái giấy tờ có giá trị khác thì luôn luôn có sự cảnh giác, kiểm tra, đánh giá.
Thậm chí là phải kiểm tra chéo qua các nguồn thông tin khác để có thể phát hiện những cái dấu hiệu mà đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản và chủ động phòng tránh.
Với những loại giấy tờ tùy thân, đặc biệt những giấy tờ mà có những thông tin cá nhân ngày tháng năm sinh rồi số tài khoản ngân hàng.
Rồi là sổ đỏ, rồi những cái giấy tờ khác thì luôn luôn phải có ý thức là bảo vệ bí mật và tránh cung cấp cho những người khác.
Thủ đoạn dùng sổ hồng, sổ đỏ giả nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Chính vì vậy, cơ quan công an khuyến cáo sự cảnh giác, tỉnh táo của người dân là biện pháp phòng ngừa hữu hiệu nhất.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 4 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một căn nhà ở ấp 4 xã Xuân Hưng.
Qua xét nghiệm nhanh, 4 trên 4 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Khám xét chỗ ở của một trong bốn đối tượng, công an đã thu giữ thêm hai gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Vụ việc đang được công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng đêm tối đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn, Phạm Văn Dũng, chú tại phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Đã thực hiện chót lọt 20 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Dũng là đối tượng có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, thường xuyên vắng mặt tại địa phương.
Có nhiều biểu hiện bất minh về thời gian và kinh tế.
Đối tượng hoạt động một mình với thủ đoạn tinh vi gây nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra.
Sau khi bị bắt, Dũng khai nhận đã thực hiện hơn 20 vụ trộm cắp tài sản tại hai phường Tứ Minh và Thanh Bình.
Tất cả tài sản lấy trộm được đối tượng mang đi tiêu thụ tại Hải Phòng và Hà Nam ngay trong đêm.
Tổng giá trị tài sản khoảng 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phạm Văn Dũng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Tiếp theo bản tin sẽ là thông.
Cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Bùi Văn Nghề sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 12, xã Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Đối tượng Nguyễn Xuân Hữu, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Trường, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.